Theo đó, lần thứ nhất là vào chiều 29 tháng 11 năm 2016, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú đã khẳng định rằng tin đồn Việt Nam sắp đổi tiền.
Là thông tin hoàn toàn thất thiệt. Lần thứ hai vào ngày 1 tháng 12 năm 2016, Ngân hàng Nhà nước phát đi thông cáo báo chí trên website của cơ quan này.
Và khẳng định sẽ không có bất cứ thay đổi nào đối với các đồng tiền đang lưu hành hiện nay.
Lần thứ ba là vào ngày 5 tháng 12 năm 2016, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú lần thứ hai bác bỏ tin đồn.
Đổi tiền mới trên báo chí. Lần thứ tư là vào ngày 7 tháng 12 năm 2016, ông Nguyễn Ngọc Cảnh.
Vụ trưởng Vụ Quản lý Ngoại hối, Ngân hàng Nhà nước khẳng định thông tin Ngân hàng Nhà nước sắp đổi tiền mới.
Là không chính xác.
Cho đến sáng ngày 9 tháng 12 năm 2016, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước bà Nguyễn Thị Hồng tiếp tục một lần nữa.
Khẳng định những tin đồn là không chính xác. Đây là lần thứ 5 Ngân hàng Nhà nước lên tiếng bác bỏ tin đồn này.
Ngân hàng Nhà nước khuyến cáo người dân cần cảnh giác và đấu tranh trước những thông tin sai lệch.
Bịa đặt để tránh thiệt hại về kinh tế, ảnh hưởng đến đời sống và an ninh tiền tệ quốc gia.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh vừa ký ban hành thông tư sửa đổi bổ sung.
Bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật quy định về điều kiện đầu tư kinh doanh.
Trong một số lĩnh vực thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Công Thương.
Theo đó, đối với các lĩnh vực gồm lĩnh vực mua bán hàng hóa quốc tế, lĩnh vực hóa chất.
Lĩnh vực vật liệu nổ công nghiệp, lĩnh vực phân bón, lĩnh vực kinh doanh khí, tiết kiệm năng lượng.
Kinh doanh thực phẩm thuộc quản lý chuyên ngành của Bộ Công Thương. Thông tư bãi bỏ một số điều.
Và quyết định đã cũ, bổ sung một số thông tư nhằm đáp ứng nhu cầu của thực tế hiện nay.
Thông tư 27 còn bãi bỏ một số thông tư khác như thông tư quy định điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đối với cơ sở sản xuất, kinh doanh sữa chế biến, thông tư quy định điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đối với cơ sở sản xuất, kinh doanh bia và thông tư quy định điều kiện bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đối với cơ sở sản xuất, kinh doanh dầu thực vật.
Bên cạnh đó, thông tư này cũng sửa đổi, bổ sung một số điều, chương, thông tư khác. Thưa quý vị và các bạn, tối qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức chương trình gặp mặt giao lưu điển hình tiên tiến trong phòng chống tội phạm ma túy với chủ đề Giữ cho cuộc sống bình yên. Đây là hoạt động hướng tới kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy. Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới tham dự chương trình.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát điều tra về tội phạm về ma túy cùng các lực lượng chuyên trách của bộ đội biên phòng.
Hải quan và cảnh sát biển đã vượt qua nhiều chông gai, khó khăn, thử thách và cả những hy sinh mất mát.
Để phá thành công hàng nghìn chuyên án ma túy, góp phần đem lại bình yên cho nhân dân.
Chương trình đã biểu dương tôn vinh 132 đại biểu điển hình tiên tiến.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc trong phòng chống tội phạm ma túy trên toàn quốc.
Đặc biệt, đây là dịp để tri ân và vinh danh 22 cán bộ chiến sĩ và quân chúng nhân dân.
Đã anh dũng hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ phòng chống ma túy, đem lại bình yên cho cuộc sống.
Chiếm 5% tổng số thu bảo hiểm xã hội trên địa bàn tỉnh.
Trong khi đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ cho phép số nợ đọng chiếm 1.

thực trạng nợ động chiếm một chín tổng thu
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn đang gấp rút thực hiện nhiều giải pháp thu nợ đọng.
Tính đến nay, công ty cổ phần khoáng sản Bắc Kạn và các công ty con của công ty này.
Đang nợ đọng gần 4 tỷ đồng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Là doanh nghiệp có số nợ nhiều nhất trên địa bàn tỉnh.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn đang kiện toàn tổ công tác liên ngành.
Gồm thanh tra tỉnh, Liên đoàn Lao động tỉnh, các sở kế hoạch và đầu tư.
Tài chính, lao động, thương binh và xã hội, thu nợ bảo hiểm xã hội.
Không cho các doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội kéo dài đấu thầu công trình dự án.
Tới đây, Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Kạn sẽ phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh.
Kiện một số doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội kéo dài ra tòa.
Nhằm bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho người lao động.
Đã hơn một tháng kể từ khi các nhà mạng cam kết sẽ có những biện pháp mạnh mẽ.
Để xử lý thu hồi sim kích hoạt sẵn trên các kênh phân phối.
Sự làm mạnh tay hay chưa và tình trạng sim giác trên thị trường hiện nay như thế nào?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Con phố Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thời gian này không còn tấp nập cảnh người ra vào mua sim như trước đây.
Các tủ hàng bây giờ chủ yếu chỉ bày bán các loại thẻ cào của các nhà mạng.
Không còn thấy sự hiện diện của các loại sim khuyến mãi.
Chúng tôi đã có một cuộc khảo sát ở khu vực này để xem sim kích hoạt trước.
Đã thực sự được thu hồi hết hay chưa?
Anh em mua cái sim kích hoạt sẵn thì cửa hàng mình có không anh?
Không anh ạ, bây giờ toàn sim chưa kích hoạt thôi.
Anh dùng thì phải đăng ký tên anh và tài khoản kích hoạt lên còn không. Thế bây giờ.
Mua một cái sim mà có thể dùng được luôn thì phải làm thế nào?
Để đưa em chứng minh nhân dân để em đăng ký.
Thì mới dùng được.
Tài khoản trong Tài khoản kích hoạt lên là bây giờ bằng không đấy.
Theo thông tin tổng kết sơ bộ từ phía các nhà mạng.
Tổng số thuê bao kết xuất tồn trên kênh trong diện phải khóa là 12,7 triệu thuê bao.
Trả trước, bao gồm ở cả năm nhà mạng Viettel, Vinaphone, Mobifone, Vietnamobile và Gtel.
Tính đến thời điểm cuối tháng 11, các nhà mạng viễn thông đã khóa 10,69 triệu thuê bao.
Trong đó, Viettel khóa hơn 3,68 triệu thuê bao, Vinaphone khóa hơn 3,72 triệu thuê bao.
Mobifone khóa hơn 3,29 triệu thuê bao.
Để có được kết quả này, trước đó Bộ Thông tin và Truyền thông cùng 5 doanh nghiệp viễn thông lớn.
Tại Việt Nam đã có những cam kết chặt chẽ về việc thu hồi sim kích hoạt sẵn trên các kênh phân phối.
Để giám sát quá trình thực hiện cam kết của các nhà mạng, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã thành lập.
Đoàn kiểm tra, giám sát hoạt động thu hồi sim kích hoạt sẵn trên thị trường.
Bộ trưởng Trương Minh Tuấn cũng yêu cầu Cục Viễn thông, Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông.
Có những biện pháp mạnh mẽ để xử lý các nhà mạng viễn thông vi phạm việc thu hồi sim. Vấn nạn sim rác, tin nhắn rác nó để lại rất nhiều hệ lụy, không chỉ là lãng.

Xã hội. Cho nên phải quyết tâm xử lý. Và làm thì tôi đề nghị là chúng ta không làm nửa vời, không làm theo thời vụ.
Kiểm tra chéo, rồi kiểm tra các cái doanh nghiệp cũng như các cái đại lý để làm thế nào ta thực hiện được cái cam kết.
Là ngăn chặn được cái vấn nạn sim rác và tin nhắn rác.
Theo số liệu thống kê của Tập đoàn An ninh mạng BKAV.
Mỗi ngày có gần 14 triệu tin nhắn rác được phát tán.
Với mỗi tin nhắn SMS 300 đồng, số tiền các nhà mạng thu về khoảng 4,2 tỷ đồng mỗi ngày.
Sim giác là nguyên nhân chính gây ra tình trạng tin nhắn rác tràn lan.
Ảnh hưởng đến người sử dụng điện thoại di động trong thời gian vừa qua.
Còn theo như phản ánh của các đại lý kinh doanh sim thẻ.
Sim giác ra đời là hệ lụy tất yếu của việc ép doanh số từ các nhà mạng.
Ngày trước là họ cứ xuất sim ra để cho mình bán.
Khi đấy thì mình phải dự trữ lại để kinh doanh mà.
Để có dự trữ, để có doanh thu tốt hơn.
Nhưng mà khi mà dự trữ về lúc ấy là chưa kích hoạt.
Thì các nhà mạng có cái công văn là đưa ra là phải kích hoạt.
Tất cả những cái sim mà đã lấy về rồi mà chưa kích hoạt lên là phải kích hoạt lên.
Sau đó một vài tháng sau lại có cái công văn là đi thu hồi tất cả những cái sim đã kích hoạt lên rồi. Đấy.
Cũng phản hồi về các nhà mạng như thế là như thế ép đại lý đi vào con đường phá sản.
Anh muốn bây giờ làm sao thì cái khóa của cái sim mà đại lý bán mà mua rồi đấy.
Bây giờ là có cái lộ trình làm sao cho nó giãn ra.
Để cho đại lý bán hết đi đã rồi nhà mạng có thể là không sản xuất ra cái sim này nữa.
Còn những cái sim đã sản xuất rồi, cũ rồi thì đương nhiên để cho ta bán hết đi.
Quay vốn chứ, chứ bây giờ lại là sản xuất ra rồi xong rồi khóa thì làm sao mà.
Ai sẽ là người chịu trách nhiệm mà ai sẽ lấy lại tiền của các đại lý đấy mang về cho người ta.
Buôn bán thì đương nhiên là phải có lợi và đương nhiên phải có vốn ta quay lại.
Lại khóa hết này, là lọng hết cả vốn của các đại lý.
Có thể thấy.
Việc thu hồi sim kích hoạt sẵn nhằm hạn chế phát tán tin nhắn rác của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và các doanh nghiệp viễn thông di động đã có những kết quả bước đầu.
Tuy nhiên, để việc thực hiện thực sự phát huy hiệu quả và tránh được những hệ lụy không đáng có.
Rất cần sự nỗ lực hơn nữa của các bên liên quan để sim giác, tin nhắn rác.
Không còn gây phiền toái cho người sử dụng điện thoại di động.
Trong phần tin thời sự quốc tế.
Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết mới về lệnh ngừng bắn ở Syria.
Lại xảy ra động đất mạnh 6,9 độ Richter ngoài khơi quốc đảo Solomon.
Liên quan tới cuộc xung đột kéo dài ở Syria, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vừa nhất trí thông qua nghị quyết.
Yêu cầu một lệnh ngừng bắn ngay lập tức ở Syria, trong đó có thành phố Aleppo, chấm dứt mọi cuộc.
Bao vây và tạo điều kiện cho hoạt động cứu trợ nhân đạo tại quốc gia này.
Nghị quyết này do Canada soạn thảo.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài ở Syri đã được thông qua với 122 phiếu thuận, 36 phiếu trắng và 13 phiếu chống.
Nghị quyết yêu cầu Liên Hợp Quốc trong thời gian 45 ngày phải đưa ra báo cáo về việc thực thi nghị.
Quyết cùng những khuyến nghị về cách thức và biện pháp bảo vệ người dân Syri trong vùng chiến sự.
Đánh giá về việc thông qua nghị quyết, Đại sứ Canada tại Liên Hợp Quốc khẳng định cộng đồng.
Quốc tế sẽ không đứng yên chứng kiến những nỗi khổ mà người dân Syri đang phải gánh chịu.
Tại phiên họp, đại diện của Nga và Syri tại Liên Hợp Quốc lên tiếng chỉ trích các biện pháp trừng.
Đơn phương đối với Syria, cho rằng điều này sẽ cản trở mọi nỗ lực của chính phủ Syria trong việc.
Đáp ứng nhu cầu nhân đạo của người dân. Trong khi đó, sau 2 ngày nhóm họp tại
Thành phố Hamburg của Đức, hội nghị cấp cao thường niên ngoại trưởng các nước thuộc Tổ chức An ninh.
Và Hợp tác châu Âu OSCE đã kết thúc mà không tìm được tiếng nói trong vấn đề Ukraine và Syria.
Trong khi Mỹ cáo buộc Nga ngăn cản việc hội nghị ra nghị quyết về vấn đề quyền.
Con người hay khủng hoảng ở Ukraine, thì phía Nga cáo buộc Mỹ kéo dài cuộc đàm phán về một.
Thỏa thuận nhằm cho phép lực lượng nổi dậy Syri an toàn rời khỏi thành phố Aleppo.
Nơi quân đội chính phủ Syri đang giành lợi thế. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng đổ lỗi cho.
Ukraine chỉ hoãn thực thi thỏa thuận về trao đổi tù binh, cho rằng Kiev từ chối tham gia đàm phán.
Trực tiếp với các đại diện của vùng Donbass, miền đông Ukraine. Mặc dù không thể ra một thông cáo.
Chung do không nhận được sự ủng hộ của toàn bộ 57 thành viên theo quy chế, song các ngoại trưởng OSCE cũng.
Đã có sự đồng thuận trong một số vấn đề như cuộc chiến chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự.
Sưng. Cùng ngày, nội các của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã thông qua phần cuối cùng trong các.
Biện pháp trừng phạt đơn phương mới áp đặt với Triều Tiên liên quan đến vụ thử hạt nhân lần thứ.
5 của Bình Nhưỡng hồi tháng 9 vừa qua. Lệnh trừng phạt mới quy định cấm các tàu treo cờ.
Nước ngoài đi vào cảng Nhật Bản nếu trước đó đã cập cảng Triều Tiên được mở rộng để áp dụng với.
Cả những tàu đăng ký ở Nhật Bản. Bên cạnh đó, Nhật Bản cũng đưa ra các biện pháp mới về hạn chế thương.
Mại, mở rộng danh sách các cá nhân và tổ chức liên quan tới các dự án phát triển tên lửa hoặc.
Hạt nhân của Triều Tiên và phong tỏa tài sản của những đối tượng này tại Nhật Bản. Bên cạnh đó,
Chính phủ Nhật Bản cũng mở rộng danh sách những người bị cấm tái nhập cảnh Nhật Bản nếu họ tới.
Triều Tiên. Động thái trên diễn ra sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 30 tháng 11 vừa qua.
Đã thông qua nghị quyết trừng phạt mới đối với Triều Tiên, tập trung vào lĩnh vực xuất khẩu than.
Đá, một trong những nguồn thu ngoại tệ lớn nhất của Triều Tiên. Nghị quyết cũng đưa thêm các loại.
Khoáng sản như đồng, niken, bạc, kẽm vào danh mục hàng hóa cấm xuất khẩu từ phía Triều Tiên.
Siết chặt lĩnh vực hàng hải và tài chính của nước này.
Ngay sau khi các nghị sĩ Hàn Quốc bỏ phiếu ủng hộ việc luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Đồng thời chuyển giao quyền lực tạm thời cho quyền Tổng thống Hwang Kyo-an.
Nhà Trắng đưa ra tuyên bố Mỹ đang duy trì mối quan hệ chặt chẽ với.
Hàn Quốc và tiếp tục là một đồng minh vững chắc với quốc gia này.
Trả lời họp báo, người phát ngôn Nhà Trắng Eric Schultz nêu rõ Mỹ tiếp tục là một đồng minh.
Trước sau như một một người bạn và đối tác của Hàn Quốc, đồng thời khẳng định mong muốn hợp tác.
Chặt chẽ với ông Hwang Kyo-ahn trên cương vị mới là quyền tổng thống. Tuyên bố trên của chính phủ.
Mỹ được đưa ra trong bối cảnh Hàn Quốc đang bị rúng động bởi một trong những vụ bê bối lớn nhất.
Trong lịch sử chính trị của nước này.
Theo đó, Tổng thống Park Geun-hye bị cáo buộc đã để người bạn thân của bà là bà Choi Soon-sil.
Dù không giữ vị trí nào trong chính quyền, đã can thiệp vào các quyết định của mình.
Bà Choi Soon-sil cũng bị truy tố về tội lợi dụng mối quan hệ thân thiết với Tổng thống Park.
Để gây sức ép với các doanh nghiệp lớn. Trước đó cùng ngày, Tổng thống Park Geun-hye đã ngay.
Lập tức bị đình chỉ tạm thời chức vụ và Thủ tướng đương nhiệm Hwang Kyo-ahn thay vào vị trí.
Đứng đầu chính phủ Hàn Quốc. Pháp vừa chính thức mời Tổng thống.
Palestine Mahmoud Abbas và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đến Paris vào ngày 22 tháng 12.
Tới. Phía Palestine thông báo Tổng thống Mahmoud Abbas đã nhận lời mời, trong khi văn phòng Thủ.
Tướng Israel thông báo Thủ tướng Benjamin Netanyahu dù đã nhận được lời mời.
Song cũng không có kế hoạch gặp ông Abbas, kể cả khi nhà lãnh đạo Israel đã quyết định đến Paris.
Hồi đầu năm nay, Pháp đã đề xuất tổ chức hội nghị hòa bình quốc tế để giải quyết cuộc xung đột.
Kéo dài nhiều thập kỷ giữa Israel và Palestine. Phía Palestine đã chấp thuận đề xuất này, song.
Israel nhiều lần bác bỏ sáng kiến của Pháp, thay vào đó kêu gọi Palestine đàm phán trực tiếp.
Thủ tướng Netanyahu đã từ chối đề nghị của Pháp về việc gặp Tổng thống Palestine Abbas trong khuôn.
Khổ hội nghị hòa bình quốc tế dự kiến diễn ra tại Paris. Ông Netanyahu nêu rõ rằng nếu Pháp hủy
Hội nghị quốc tế ở Paris, ông sẵn sàng gặp nhà lãnh đạo Palestine để đàm phán trực tiếp mà không.
Có những điều kiện tiên quyết. Vòng đàm phán hòa bình gần đây nhất giữa Israel và Palestine do Mỹ làm.
Trung gian đã bị đổ vỡ vào hồi tháng 4 năm 2014. Vào sáng nay mùng 10 tháng 12 đã xảy ra một trận động.
Đất mạnh 6,9 độ Richter ngoài khơi quốc đảo Solomon, phía nam Thái Bình Dương. Đây là trận động đất mạnh.
Thứ hai tại khu vực này trong vòng hơn 24 giờ qua. Tâm chấn động đất sâu 10 km nằm cách khu vực Kira Kira của.
Km về phía tây. Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương cho biết không có cảnh báo sóng thần.
Sau trận động đất này. Trước đó, ngày 9 tháng 12 đã xảy ra một trận động đất cường độ mạnh 7,8 độ Richter.
Làm rung chuyển quốc đảo này. Tiếp sau trận động đất là một dư chấn mạnh 5,5 độ Richter. Báo cáo.
Ban đầu cho biết vụ việc không gây hậu quả lớn về người và tài sản. Quốc đảo Solomon thường xuyên.
Phải trải qua những trận động đất mạnh vì nằm trên vành đai lửa của Thái Bình Dương.
Because many of these earthquakes occur in
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.